Duy trì được ổn định kinh tế vĩ mô. Đây sẽ là nội dung chính của tiểu mục Vấn đề trong tuần, nhưng trước hết mời quý vị đến với phần tin tài chính 24/7. Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 165/2018 NDCP về giao dịch điện tử trong hoạt động tài chính.
Theo đó, cơ quan, tổ chức, cá nhân tham gia giao dịch điện tử trong hoạt động tài chính.
Phải tuân thủ các nguyên tắc quy định tại Điều 5 của Luật Giao dịch điện tử.
Quy định của pháp luật chuyên ngành và các quy định pháp luật liên quan.
Giao dịch điện tử trong hoạt động tài chính thuộc thủ tục hành chính.
Phải tuân thủ quy định của pháp luật về thủ tục hành chính và dịch vụ công trực tuyến.
Nghị định quy định, chứng từ điện tử phải đáp ứng đầy đủ các yêu cầu về quản lý nhà nước.
Phù hợp với quy định của pháp luật chuyên ngành, hình thức thể hiện.
Việc khởi tạo, gửi, nhận chứng từ điện tử và giá trị pháp lý của chứng từ điện tử.
Được thực hiện theo luật giao dịch điện tử.
Nghị định cũng quy định chuyển từ chứng từ điện tử sang chứng từ giấy.
Trừ trường hợp pháp luật chuyên ngành có quy định khác.
Nghị định có hiệu lực thi hành từ mùng 10 tháng 2 năm 2018.
Lũy kế đến hết 30 tháng 12 năm 2018, toàn ngành hải quan thu ngân sách đạt 314.792 tỷ đồng.
Vượt hơn 11,23% chỉ tiêu pháp lệnh và vượt 7,43% chỉ tiêu phấn đấu được Bộ Tài chính giao.
Tăng 6% so với năm hai nghìn mười tám.
Cụ thể, trong tháng cuối cùng của năm 2018, số thu ngân sách của ngành hải quan đạt 29.859 tỷ đồng.
Có phần quyết định giúp ngành hoàn thành vượt chỉ tiêu được giao năm 2015.
Trong đó các cục hải quan đóng góp số thu lớn của ngành cũng đã vượt chỉ tiêu được giao.
Cục Hải quan Tp hcm, đơn vị đóng góp số thu lớn nhất của ngành hải quan.
Đã thu đạt hơn 108.311 tỷ đồng, vượt chỉ tiêu được giao hơn 311 tỷ đồng.
Theo Tổng cục Hải quan, kết quả thu ngân sách nêu trên thể hiện quyết tâm rất cao của toàn ngành hải quan trong năm 2015.
Thu vượt chỉ tiêu phấn đấu trong bối cảnh năm 2018 là năm giảm sâu của các dòng thuế.
Theo các cam kết hiệp định thương mại tự do đã ký.
Về khách quan, số thu.
Thuế xuất nhập khẩu tăng do tốc độ tăng trưởng kinh tế trong cả năm hai nghìn mười chín.
Và hoạt động sản xuất kinh doanh phát triển.
Trong đó kim ngạch xuất nhập khẩu các mặt hàng chính đều tăng cao so với cùng kỳ năm 2017.
Năm 2018, các ngành dịch vụ thị trường duy trì tốc độ tăng trưởng tốt với tổng mức bán lẻ hàng hóa.
Và doanh thu dịch vụ tiêu dùng ước tính đạt 4.395,7 nghìn tỷ đồng.
Số liệu về tình hình kinh tế xã hội của Tổng cục Thống kê.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư vừa công bố cho thấy.
Tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng năm 2000.
Ước tính đạt 4.395,7 nghìn tỷ đồng, tăng 11,7% so với năm trước.
Theo đánh giá của Tổng cục Thống kê, hoạt động bán buôn, bán lẻ.
Là yếu tố chủ yếu duy trì tốc độ tăng trưởng tốt cho các ngành dịch vụ thị trường nói riêng.
Và ngành thương mại, dịch vụ nói chung.
Mặc dù có biến động giá xăng dầu, nhưng tình hình lưu thông hàng hóa ổn định.
Không xảy ra tình trạng thiếu hàng hay sốt giá.
Các mặt hàng và dịch vụ thiết yếu đáp ứng đủ cho sản xuất, tiêu dùng.
Tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng duy trì tốc độ tăng trưởng khá.
Hàng hóa trên thị trường đảm bảo cung cấp đầy đủ cho nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Trong đó một số ngành hàng tăng trưởng cao như lương thực, thực phẩm, đồ dùng, trang thiết bị gia đình.
Chính phủ Pháp vừa ban hành mức thuế riêng đối với các công ty Internet và công nghệ lớn.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2019, trong bối cảnh Liên minh châu Âu EU đang.
Gặp khó khăn trong việc hoàn tất quy định thuế mới cho cả khối.
Theo đó, mức thuế mới sẽ được ban hành vào đầu năm và được áp dụng cho cả năm 2020.
Ước tính khoản tiền thuế này sẽ vào khoảng 500 triệu euro, tương đương với 570 triệu đô la Mỹ.
Những khoản thuế thấp mà các hãng công nghệ khổng lồ của Mỹ đang được đóng tại EU.
Đã gây ra bất bình tại nhiều nước thành viên.
Pháp và Đức đã nhất trí giới thiệu các biện pháp chung mới vào năm hai nghìn hai mươi.
Giúp cho Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD.
Có trụ sở tại Paris.
Có thời gian để đạt được giải pháp toàn cầu mới.
OECD hiện đang xem xét đề xuất về kế hoạch quốc tế mới liên quan đến việc đánh thuế các doanh nghiệp công nghệ.
Trong khi đó, các thành viên khác của EU như Anh, Tây Ban Nha và Italia.
Đang xem xét đánh thuế sản phẩm kỹ thuật số.
Tại châu Á, Singapore và Ấn Độ cũng đang lên kế hoạch tương tự.
Theo kế hoạch ngân sách 2019 sửa đổi, Italia sẽ cắt giảm một số chi phí cơ bản.
Nhằm tránh làm gia tăng đáng kể nợ công vốn đang ở mức 2.300 tỷ euro.
Tương đương 131,7.
GDP, cao hơn rất nhiều so với mức trần quy định 60% của EU.
Đáng chú ý, thâm hụt ngân sách năm 2019 của Italia sẽ được điều chỉnh xuống mức tương đương 2,04% GDP.
Ngoài ra, chính phủ cũng sẽ thực hiện một chương trình hỗ trợ thu nhập với mức cơ bản 780 euro.
trên một tháng cho 1,7 triệu hộ gia đình thuộc diện nghèo nhất ở Italia.
Biện pháp này dự kiến sẽ tiêu tốn khoảng 7,1 tỷ euro.
Kế hoạch ngân sách sửa đổi này trước đó đã nhận được sự ủng hộ của Ủy ban châu.
Âu EC chấm dứt cuộc tranh cãi về ngân sách và tránh cho Italia khỏi nguy cơ bị trừng phạt.
Khi thâm hụt vượt quá mức cho phép.
Kế hoạch ngân sách năm 2019 sửa đổi được cho là có bước đi đầu tiên của một kế hoạch cải cách rộng rãi.
Và đầy tham vọng, sẽ giúp thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, giảm thất nghiệp ở nền kinh tế lớn thứ ba.
Khu vực đồng tiền chung châu Âu này.
Thưa quý vị, kết quả nổi bật bao trùm là tăng trưởng GDP đạt mức kỷ lục 7,08%, cao nhất trong 10 năm qua.
Và cũng cao hơn mọi dự báo.
Nhiều kỷ lục khác cũng được xác lập như về dự trữ ngoại hối, xuất khẩu, xuất siêu.
Đáng lưu ý, dù tăng trưởng cao, Việt Nam vẫn duy trì được ổn định kinh tế vĩ mô.
Với việc giữ được mục tiêu CPI, thâm hụt ngân sách giảm, thị trường chứng khoán ổn định.
tăng trưởng gdp đạt mức kỷ lục bảy tám cao nhất trong mười năm qua và cũng cao hơn mọi dự báo

Trong nhóm các nước tăng trưởng cao nhất trong khu vực và trên thế giới.
Quy mô GDP tăng mạnh đạt trên 5,5 triệu tỷ đồng, bình quân đầu người đạt 2.587 usd.
Điều đáng mừng là tăng trưởng cao trong khi nền tảng kinh tế vĩ mô được duy trì tốt và ngày càng được củng cố.
Lạm phát được kiểm soát, chỉ số giá tiêu dùng CPI chỉ ở mức 3,5.
Các cân đối lớn được đảm bảo, thể hiện các chính sách vĩ mô được điều hành rất linh hoạt, hiệu quả.
Những con số này được Ngân hàng Phát triển châu Á.
ADB nhận định là cao nhất trong khu vực ASEAN.
Động lực tăng trưởng mạnh mẽ đến từ ngành công nghiệp chế biến chế tạo.
Mức tăng 12,98% từ khu vực nông nghiệp với mức tăng 3,7.
Từ tổng cầu tăng mạnh với tổng mức bán lẻ tăng 11,3.
Mà không còn phụ thuộc vào tín dụng và khai khoáng như trước đây.
Điều đặc biệt quan trọng là không chỉ về số lượng, chất lượng tăng trưởng cũng được cải thiện rõ nét.
Dù đạt tăng trưởng cao nhưng Việt Nam vẫn duy trì được sự ổn định kinh tế vĩ mô quan trọng.
Lạm phát được kiểm soát theo đúng mục tiêu, thâm hụt ngân sách và nợ công giảm mạnh.
Cán cân thanh toán đạt thặng dư kép, lãi suất và tỷ giá được duy trì ổn định.
Ngay cả trong bối cảnh căng thẳng thương mại nổi lên và sự biến động của các thị trường tài chính toàn cầu.
Chứng khoán là tăng ổn định và đạt mức gần 1.000 điểm.
Môi trường đầu tư kinh doanh không ngừng được cải thiện.
Tổng kim ngạch thương mại hiện tương đương 200% quy mô nền kinh tế.
Trong đó xuất khẩu đạt gần 245 tỷ đô la Mỹ, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu đạt trên 482 tỷ đô la Mỹ.
Xuất siêu 7,2 tỷ đô la Mỹ, dự trữ ngoại hối đạt trên 60 tỷ đô la Mỹ, xuất khẩu khu vực kinh tế trong nước tăng 15.
Cao hơn khu vực có vốn đầu tư nước ngoài. Hàng hóa mang thương hiệu Việt đã có tại hầu hết các quốc gia trên thế giới.
Với 5 mặt hàng có kim ngạch trên 10 tỷ đô la Mỹ, 29 mặt hàng có kim ngạch trên 1 tỷ đô la Mỹ.
Lần đầu tiên kim ngạch xuất khẩu nông sản đạt trên 40 tỷ đô la Mỹ.
Công cuộc tái cơ cấu doanh nghiệp nhà nước và khu vực ngân hàng chậm lại có thể làm suy giảm viễn cảnh tăng trưởng.
Và làm tăng nghĩa vụ cho khu vực công.
Thanh khoản trên toàn cầu bị thắt chặt có thể làm giảm dòng vốn đầu tư đang đổ vào.
Đồng thời gây áp lực đối với đồng nội tệ và giá trị tài sản.
Việt Nam cũng là quốc gia dẫn đầu 21 nền kinh tế APEC trong 2 năm liên tiếp.
Vốn đầu tư nhà nước tăng nhanh 18,5%, chiếm đến 43,3 tổng vốn đầu tư toàn xã hội.
Vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI thực hiện đạt 19,1 tỷ đô la Mỹ, tăng 9,1.
Có phần quan trọng cùng vốn đầu tư của nhà nước để tạo ra năng lực sản xuất mới cho nền kinh tế.
Tiếp theo xu hướng từ đầu nhiệm kỳ, chủ trương thúc đẩy khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo và phát triển doanh nghiệp.
Đã mang lại kết quả tích cực với trên 131 doanh nghiệp thành lập mới và trên 34 doanh nghiệp hoạt động trở lại.
Nhiều doanh nghiệp đã vượt qua khó khăn, tham gia vào mạng sản xuất và chuỗi giá trị toàn cầu.
Chính sách tiền tệ được điều hành linh hoạt với lãi suất thấp và tỷ giá ổn định.
Lần đầu tiên Việt Nam đã có vượt thu ngân sách so với dự toán khoảng 3,5 tỷ đô la Mỹ.
Dự trữ ngoại hối đạt kỷ lục, nợ xấu giảm rất sâu.
Năm 2019, nhiệm vụ thu ngân sách của Cục Thuế Hà Nội tăng so với năm 2018 khoảng 8%, tương đương hơn 245,7 nghìn tỷ đồng.
Để hoàn thành nhiệm vụ trên, yêu cầu Cục Thuế tập trung vào một số nhiệm vụ như cải cách thủ tục hành chính, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh theo tinh thần nghị quyết số 19 của Chính phủ.
Bên cạnh đó, Hà Nội cần tiếp tục đẩy mạnh cải cách hành chính, đặt mục tiêu thu đúng, thu đủ nhưng không làm phiền hà đến người dân và doanh nghiệp.
Ông Trần Xuân Hà nhấn mạnh.
Thành phố Hà Nội cần đẩy mạnh thanh tra, kiểm tra xử lý nợ đọng, trong đó có giải pháp chống chuyển giá và gian lận thương mại.
Hà Nội dù có số nợ đọng giảm hơn so với các tỉnh thành, song do quy mô lớn, nếu để nợ đọng cao sẽ ảnh hưởng đến số thu ngân sách.
Vì vậy, mục tiêu năm 2019, Hà Nội phải giảm nợ đọng xuống 5% để tăng thu ngân sách.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng, phòng phóng sự phim tài liệu Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.